Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong khoảng 10 ngày tới, từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 8 tháng 7.
Các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng, một số nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, đề phòng thời tiết nguy hiểm.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Kèm theo nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt, Điện Biên, Lai Châu, ngày nắng.
Khu vực Hà Nội có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
ngày nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 28 đến 30 độ C, cao nhất từ 37 đến 39 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, ngày nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.